Tỉnh Yên Bái đã quyết định đầu tư hơn 41 tỷ đồng nhằm tôn tạo, tu bổ, mở rộng di tích lịch sử cấp quốc gia Nguyễn Thái Học.
Và các chiến sĩ hy sinh khởi nghĩa Yên Bái năm một nghìn chín trăm.
Đến nay, công trình đang được gấp rút hoàn thiện, đưa vào khánh thành nhân dịp kỷ niệm 89 năm khởi nghĩa Yên Bái.
Và chào mừng 69 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Di tích khu mộ Nguyễn Thái Học và các chiến sĩ hy sinh trong cuộc khởi nghĩa Yên Bái ngày 9 tháng 2 năm 19.
Nằm trong công viên Yên Hòa rộng gần 30 ha, bên đại lộ Nguyễn Thái Học, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Được tỉnh Yên Bái xây dựng từ năm 2001, là nơi an nghỉ ghi dấu tinh thần anh dũng quyết hy sinh.
Cho phong trào cách mạng của nhà yêu nước Nguyễn Thái Học và các chiến sĩ những năm đầu thế kỷ 20.
Được sự quan tâm lãnh đạo của Tỉnh ủy Yên Bái, Ủy ban nhân tỉnh, các sở ban ngành và đặc biệt là thành phố Yên Bái.
Đã chỉ đạo nhà thầu rất là cấp bách, vì đây là một công trình cũng trọng điểm tâm linh của tỉnh.
Nhằm phục vụ bà con trong dịp Tết vui xuân Kỷ Hợi và cũng là đáp ứng cái việc tri ân các anh hùng.
Nho sĩ yêu nước nhằm khơi dậy truyền thống yêu nước, giáo dục các thế hệ trẻ.
Đến nay nhà thầu chúng tôi đã tích cực cấp bách làm theo sự lãnh đạo của tỉnh từng ngày từng tuần.
Và có thể nói là đến bây giờ là khối lượng đã đạt đến 90% và trong một số cái hạng mục tiểu thuyết nhỏ.
Thì trong một vài ngày nữa thì sẽ hoàn thành.
Đây là một trong những công trình trọng điểm của tỉnh Yên Bái được đầu tư xây dựng trong năm 2000.
Ngay sau khi khởi công, chủ đầu tư đã phối hợp cùng với các đơn vị liên quan tập trung giải phóng mặt bằng.
Đôn đốc các nhà thầu thi công đẩy nhanh các hạng mục xây dựng.
Sau khi công trình được hoàn thành, sẽ tạo ra một điểm tham quan du lịch tâm linh mới của tỉnh Yên Bái nói riêng và cả nước nói chung.